Để động viên và cổ vũ tinh thần cho thanh niên lên đường nhập ngũ, từ ngày hôm qua, đông đảo thanh niên các quận huyện và ban chỉ huy quân sự địa phương đã tham gia hội trại tòng quân cùng các chiến sĩ.
Không khí giao lưu ấm áp vui vẻ giúp các bạn trẻ tự tin, mạnh dạn hơn.
Do vậy mà trong buổi lễ giao quân sáng nay, ít nhiều cảm giác rụt rè, bỡ ngỡ của các tân binh đã không còn.
Hôm nay là một ngày đặc biệt trong cuộc đời các bạn trẻ.